Bảo lãnh thông quan đối với hàng hóa xuất nhập khẩu để thực hiện các mục tiêu tạo thuận lợi hóa thương mại.
Thông quan nhanh chóng đã được áp dụng tại nhiều nước trên thế giới.
Tại Việt Nam, cơ chế bảo lãnh thông quan đối với hàng hóa xuất nhập khẩu đang được nghiên cứu để triển khai trong thời gian tới.
Đây sẽ là nội dung chính của tiểu mục Vấn đề trong tuần.
Nhưng trước hết, mời quý vị đến với phần tin tài chính 24 trên 7.
Bộ Tài chính đã có quyết định 611 QĐ-BTC công bố kế hoạch giám sát hoạt động đầu tư vốn nhà nước vào doanh nghiệp trong năm hai nghìn hai mươi.
Theo đó, có 4 cơ quan và 28 địa phương sẽ thực hiện giám sát hoạt động đầu tư vốn nhà nước vào doanh nghiệp năm 2020.
Về phương thức giám sát, Bộ Tài chính sẽ chủ trì phối hợp với các cơ quan đại diện chủ sở hữu.
Thực hiện giám sát trực tiếp hoặc gián tiếp đối với các trường hợp báo cáo có phát sinh đầu tư vốn nhà nước.
Doanh nghiệp còn lại trên cơ sở các báo cáo tài chính, báo cáo tình hình đầu tư vốn nhà nước vào doanh nghiệp của cơ quan đại diện chủ sở hữu.
Theo quyết định này thì có 4 cơ quan: Bộ Quốc phòng, Ngân hàng Nhà nước, Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Bộ Giao thông Vận tải và 28 địa phương sẽ thực hiện giám sát hoạt động đầu tư vốn nhà nước vào doanh nghiệp năm 2018.
Có 13 bộ, ngành và 13 địa phương không thực hiện giám sát do không phát sinh hoạt động đầu tư.
Bên cạnh đó có 3 bộ và 4 địa phương chưa gửi báo cáo nên không có căn cứ lập kế hoạch giám sát.
Bộ Tài chính vừa ban hành thông tư số 152019 TT-BTC hướng dẫn cơ chế quản lý tài chính và đánh giá hiệu quả hoạt động của Quỹ Bảo lãnh tín dụng cho doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Theo đó, nếu tổ chức cá nhân gây tổn thất cho quỹ thì phải bồi hoàn.
Thông tư đã quy định rõ về nguyên tắc quản lý tài chính đối với quỹ này.
Cụ thể, quỹ bảo lãnh tín dụng tự chủ về tài chính, tự chịu trách nhiệm về hoạt động của mình theo quy định của pháp luật.
Đồng thời phải thực hiện bảo toàn và phát triển vốn, bù đắp chi phí và rủi ro trong hoạt động, hoạt động theo nguyên tắc công khai, minh bạch, tiết kiệm và hiệu quả.
Quỹ bảo lãnh tín dụng có trách nhiệm thực hiện đầy đủ các quy định về bảo đảm an toàn vốn và tài sản của quỹ.
Thông tư cũng quy định về xử lý tổn thất tài sản của quỹ bảo lãnh tín dụng.
Khi bị tổn thất về tài sản, quỹ bảo lãnh tín dụng phải thành lập hội đồng để xác định mức độ tổn thất, nguyên nhân, trách nhiệm và xử lý.
Thông tư có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 6 năm 2019 và áp dụng từ năm tài chính 2020.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Việt Nam Thịnh Vượng VPBank và Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quân đội MB vừa chính thức được Ngân hàng Nhà nước chấp thuận.
Cho áp dụng thông tư số 412016 ttnhn quy định tỷ lệ an toàn vốn đối với ngân hàng.
Trở thành một trong những ngân hàng đầu tiên được áp dụng tiêu chuẩn Basel II tại Việt Nam.
Việc được Ngân hàng Nhà nước phê duyệt cho VPBank và MB khẳng định năng lực quản trị rủi ro của hai ngân hàng này.
Đã đáp ứng được những tiêu chuẩn quốc tế khắt khe trong lĩnh vực tài chính, vươn lên sánh ngang về chất lượng quản trị với các nước phát triển trong khu vực.
Và trở thành những ngân hàng thương mại cổ phần hàng đầu Việt Nam, không chỉ năng động trong kinh doanh, đồng thời an toàn trong hoạt động.
Và đáp ứng tiêu chuẩn quản trị tiên tiến.
Đồng thời, do một trong ba trụ cột của Basel II là minh bạch thông tin, hoạt động quản trị doanh nghiệp của hai ngân hàng này cũng sẽ minh bạch hơn.
Nâng cao tính hiệu quả hoạt động trên nguyên tắc thị trường.
Cuối cùng, khung quản trị rủi ro vững chắc và hoạt động minh bạch sẽ tạo nền tảng cho ngân hàng mở rộng hoạt động kinh doanh trong tương lai.
Một cách bền vững và hiệu quả.
Nhật Bản đã đạt được những thành công dù còn khiêm tốn trong kế hoạch mở rộng cho vay quốc tế.
Nhưng có thể thấy Nhật Bản đang vượt Trung Quốc trong lĩnh vực cho vay quốc tế.
Nỗ lực của Bắc Kinh nhằm gia tăng vị thế trên thị trường tài chính thế giới.
Hiện đồng yên là tiền tệ phổ biến thứ ba trong các giao dịch quốc tế, chiếm 4,35% thị phần giao dịch toàn cầu.
Tính ở thời điểm tháng 2 vừa qua, trong khi thị phần đồng nhân dân tệ của Trung Quốc hiện chiếm 1,15% các giao dịch quốc tế.
Và con số này hầu như không tăng trong vài năm qua.
Từ cuối năm 2016, đồng nhân dân tệ chiếm 1,07% dự trữ ngoại hối toàn cầu và sau đó tăng lên 1,8.
Trong khi đó cùng kỳ, đồng yên chiếm ba.
96% và sau đó tăng lên 5,2% mức dự trữ ngoại hối trong cơ quan dự trữ ngoại hối của các nước.
Mức cao nhất trong vòng 15 năm trở lại đây, để trở thành ngân hàng cho vay quốc tế hàng đầu châu Á.
Và đồng nhân dân tệ có thể có vị thế cao hơn trong hệ thống tài chính toàn cầu.
Nhưng tính đến thời điểm hiện tại thì những tham vọng có vị thế lớn về tài chính trên trường quốc tế của Trung Quốc vẫn còn khá xa vời.
Tổng thống Ukraine Petro Poroshenko vừa cảnh báo Ukraine có nguy cơ vỡ nợ.
Nếu kế hoạch quốc hữu hóa ngân hàng lớn nhất nước này là PrivatBank bị hủy bỏ.
Hàng chục triệu khách hàng mất tiền và đẩy Ukraine vào cảnh vỡ nợ và khủng hoảng kinh tế.
Được thành lập năm 1992, PrivatBank hiện phục vụ khoảng 22 triệu khách hàng và nắm giữ hơn 1/3 lượng tiền gửi vào Ukraine.
Vận hành khoảng 2.000 văn phòng tại Ukraine, ngân hàng này có lợi nhuận ròng đạt 435 triệu đô la Mỹ trong năm 2018.
Chính phủ Ukraine đã chi khoảng 5 tỷ đô la Mỹ cho tiến trình điều chỉnh cơ cấu vốn của PrivatBank.
Để giải quyết tình trạng thiếu hụt nguồn vốn do hoạt động rút tiền khỏi ngân hàng này.
Cũng như các khoản nợ xấu trước khi tiến hành quốc hữu hóa.
Tòa án hành chính quận Kiev đã ra phán quyết rằng việc quốc hữu hóa Privatbank vào năm 2016 là bất hợp pháp.
Tuy nhiên, thì Ngân hàng Quốc gia Ukraine cho hay không đồng ý với phán quyết trên của tòa án này.
Chính phủ Ukraine tiến hành quốc hữu hóa PrivatBank vào tháng 12 năm 2016.
Do tình trạng thiếu hụt nguồn vốn trầm trọng của định chế tài chính này đe dọa sự ổn định của hệ thống tài chính Ukraine. Thưa quý vị,
Nhiều quốc gia công nhận bảo lãnh thông quan là một biện pháp tạo thuận lợi thương mại hiệu quả.
Và giải pháp này từ lâu đã được đưa vào các hiệp định thương mại quốc tế với các tên gọi khác nhau.
Như cam kết bảo lãnh hay công cụ đảm bảo hay một đảm bảo.
Đây không phải là tiêu chuẩn áp dụng toàn cầu nên có thể áp dụng theo nhiều hình thức và cách tiếp cận khác nhau.
Phụ thuộc vào hệ thống pháp lý của mỗi nước và quyết định của các cơ quan quản lý.
Từ những lợi ích mà bảo lãnh thông quan mang lại, hiện nay cơ chế bảo lãnh thông quan sẽ được nghiên cứu áp dụng tại Việt Nam.
Không chỉ giới hạn trong lĩnh vực kiểm tra chuyên ngành mà có thể áp dụng bảo lãnh ở nhiều lĩnh vực khác.
Để được thông quan hàng hóa xuất nhập khẩu theo quy định, ngoài việc chuẩn bị đầy đủ hồ sơ, chứng từ.
Doanh nghiệp phải thực hiện các nghĩa vụ bắt buộc về hàng hóa như nộp các khoản thuế, phí, thu khác.
Nếu sai phạm còn phải chịu trách nhiệm chấp hành các hình thức phạt tiền hoặc các biện pháp khắc phục hậu quả.
Theo chuyên gia Liên minh tạo thuận lợi thương mại toàn cầu GATF, bảo lãnh thông quan chính là hình thức cam kết bảo lãnh về mặt tài chính.
Mà cơ quan hải quan yêu cầu đối với doanh nghiệp xuất nhập khẩu khi chưa hoàn thành thủ tục hải quan theo quy định mà vẫn được thông quan hàng hóa nhanh.
Tại Hoa Kỳ, qua gần 80 năm phát triển, hệ thống bảo lãnh thông quan đã trải qua nhiều giai đoạn phát triển khác nhau và cho tới ngày nay được xem là hệ thống tiên tiến nhất.
Bảo lãnh thông quan tại Hoa Kỳ không chỉ bảo lãnh về thuế phí mà còn bảo lãnh tất cả các nghĩa vụ chuyên ngành khác liên quan áp dụng trên lô hàng.
Ở đó tất cả các lô hàng nhập khẩu thương mại có trị giá từ 2.500 đô la Mỹ trở lên đều phải nhập khẩu dưới một bảo lãnh thông quan hoặc một hình thức đảm bảo phù hợp khác.
Nếu như thời gian thông quan tại Việt Nam hiện nay chúng ta được đo bằng ngày, thì ở tại Hoa Kỳ chúng tôi chỉ đo bằng phút, nhiều nhất là chỉ vài giờ thôi.
Nên tôi nghĩ biện pháp bảo lãnh thông quan này rất tốt cho việc giảm thiểu thời gian để có thể thông quan hàng hóa.
Hiện nay theo quy định của pháp luật Việt Nam, việc bảo lãnh thông quan chỉ được sử dụng trong trường hợp người khai hải quan đã hoàn thành thủ tục hải quan.
Nhưng được tổ chức tiến dụng bảo lãnh về số tiền thuế phải nộp, bao gồm hàng hóa xuất khẩu, nhập khẩu thuộc đối tượng chịu thuế.
Và hàng hóa kinh doanh tạm nhập tái xuất hoặc tiền phạt theo quyết định xử phạt vi phạm hành chính về hải quan.
Thay vì chờ phải nộp đủ thuế phí, thực hiện đầy đủ nghĩa vụ về kiểm tra chuyên ngành mới được thông quan hàng hóa.
Doanh nghiệp tham gia bảo lãnh thông quan có thể đưa hàng về trước, hoàn thành thủ tục sau.
Bảo lãnh thông quan sẽ giảm chi phí hành chính từ 0,1 đến 0,5%, giảm chi phí thông quan từ 0,5% đến 0,8% trị giá lô hàng.
Tăng cạnh tranh, thúc đẩy tăng trưởng xuất khẩu khoảng 1.
Cùng với đó, cơ quan quản lý nhà nước vẫn đảm bảo thực hiện thu được các khoản thuế.
Thực hiện được kiểm tra chuyên ngành và giảm được chi phí áp lực khi phải giải quyết tất cả các thủ tục tại thời điểm thông quan.

Theo dự thảo, nguyên tắc triển khai thí điểm bảo lãnh thông quan là đảm bảo không ảnh hưởng đến việc thực hiện các nghĩa vụ về thuế.
Về chính sách quản lý chuyên ngành đối với hàng hóa xuất khẩu, nhập khẩu của tổ chức cá nhân.
Nhằm đảm bảo thuận lợi cho các hoạt động xuất khẩu, nhập khẩu hàng hóa và phù hợp với thông lệ quốc tế.
Thay vì cái việc mà phải chờ nộp đầy đủ thuế, thực hiện các nghĩa vụ về kiểm tra chuyên ngành.
Doanh nghiệp có thể đưa hàng về để đưa vào sản xuất, đưa vào kinh doanh.
Bởi việc họ có thể thực hiện việc đấy thông qua cái việc bảo lãnh thông quan.
Tức là cái tổ chức tín dụng sẽ đứng ra bảo đảm với cơ quan hải quan rằng doanh nghiệp sẽ thực hiện tất cả các nghĩa vụ.
Khi họ đã ký hợp đồng với cái tổ chức bảo hiểm.
Để tránh ảnh hưởng nhiều đến hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Quy trình thủ tục hải quan và chính sách quản lý của các bộ ngành.
Việc triển khai cơ chế bảo lãnh thông quan dự kiến chia thành 3 giai đoạn.
Thí điểm 2021-2022, mở rộng 2022-2023, chính thức từ năm 2024.
Sẽ tạo thuận lợi thương mại hàng hóa xuất nhập khẩu, thông quan nhanh chóng, phù hợp với thông lệ quốc tế.
Theo tính toán của một số tổ chức quốc tế, cơ chế này có thể giúp kinh ngạch xuất nhập khẩu tăng gần 1%.
Tương đương khoảng 5 tỷ đô la Mỹ.
Tổng cục Hải quan Bộ Tài chính cho biết, dự kiến triển khai chính thức từ năm 2024.
Trên cơ sở tổ chức đánh giá tình hình triển khai thí điểm.
Nhóm nghiên cứu sẽ hoàn thiện cơ sở pháp lý và hệ thống công nghệ thông tin.
Để triển khai chính thức hệ thống bảo lãnh thông quan đối với hàng hóa xuất nhập khẩu của các loại hình khác.
Như gia công, chế biến, sản xuất xuất khẩu, các trường hợp hàng hóa là nguyên liệu nhập khẩu.
Để trực tiếp phục vụ sản xuất thuộc diện miễn áp dụng các chính sách quản lý tại khâu nhập khẩu.
Thưa quý vị, Việt Nam chưa có một thị trường vốn chuyên dành cho các doanh nghiệp khởi nghiệp start-up.
Ý tưởng xây dựng một thị trường chứng khoán chuyên dành cho các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Theo mô hình Connect Hàn Quốc là ý tưởng hữu hiệu giúp các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Có thể tiếp cận được các nguồn vốn với những tiêu chuẩn ở mức thấp hơn.
Tách bạch với niêm yết thị trường linh hoạt hơn.
Có thể thấy việc đảm bảo nguồn vốn thường xuyên để hoạt động và phát triển.
Là một trong những vấn đề cốt lõi cần quan tâm của mỗi doanh nghiệp khởi nghiệp.
Cho đến nay, các doanh nghiệp khởi nghiệp tại Việt Nam chủ yếu kêu gọi vốn từ các quỹ tài chính nhà nước.
Các kênh như quỹ đầu tư về chứng khoán, quỹ đầu tư mạo hiểm.
Các nhà đầu tư cá nhân hoặc các tổ chức phi chính phủ.
Để các doanh nghiệp khởi nghiệp tiếp cận vốn một cách hiệu quả.
Chính phủ cần hoàn chỉnh hệ sinh thái hỗ trợ xung quanh hoạt động của doanh nghiệp khởi nghiệp.
Việc xây dựng hệ sinh thái khởi nghiệp nên đứng dưới nhiều góc độ định hướng.
Nhà nước không trực tiếp can thiệp mà đóng vai trò là trọng tài để doanh nghiệp khởi nghiệp.
Và hệ sinh thái hỗ trợ tự bổ sung và liên kết với nhau.
Đất nước đã có trên 700.000 doanh nghiệp và trên 5,2 triệu hộ kinh doanh. Và cái phong trào khởi nghiệp, thúc đẩy thành lập doanh nghiệp và đặc biệt là thành lập doanh nghiệp.
Và phát triển kinh doanh theo cái hướng sáng tạo, startup thì ngày càng được cổ vũ và thúc đẩy.
Việc thành lập sàn giao dịch cho các startup là vấn đề hoàn toàn mới.
Không chỉ riêng ở Việt Nam mà còn mới trên thế giới.
Tuy nhiên, làm sàn giao dịch mới chỉ là khởi điểm cho vấn đề tư duy.
Start-up với những sáng tạo và đột phá về công nghệ hứa hẹn sẽ là nhân tố quan trọng.
Góp phần chuyển đổi mô hình tăng trưởng kinh tế trong bối cảnh năng suất lao động tăng thấp.
Các chính sách kinh tế vĩ mô hỗ trợ tổng cần để dần hết dư địa.
Mặc dù vậy thì Việt Nam đang trong giai đoạn đầu hình thành một hệ sinh thái khởi nghiệp.
Và các start-up cần ý tưởng sáng tạo, hệ thống pháp lý, cơ chế thiết chế của chính phủ.
Để hỗ trợ các start-up trong giai đoạn ươm mầm cũng như tăng tốc.
Đến cái giai đoạn mà gọi là tổ chức cái thị trường cho doanh nghiệp khởi nghiệp.
Thì cũng xin báo cáo với Quốc hội là hiện nay ở các nước, hầu hết các nước.
Thì chưa đưa các cái quy định về chào bán riêng lẻ cũng như tổ chức.
Cái thị trường cho doanh nghiệp khởi nghiệp vào luật chứng khoán.
Thế nhưng mà trên thực tế thì các nước đã tổ chức rồi và các nước xung quanh ta đều có cả.
Ví dụ như Hàn Quốc, ví dụ như là Đài Loan, Thái Lan, vân vân.
Thì đều có tổ chức cái thị trường này cho doanh nghiệp khởi nghiệp.
Và cái thị trường này là một cái thị trường.
Góp phần rất là quan trọng trong cái việc là huy động cái nguồn lực của xã hội.
Để tiếp sức cho các ý tưởng sáng tạo.
Theo một cách khác, chính phủ cũng có thể đứng ra bảo lãnh tín dụng.
Cho các doanh nghiệp khởi nghiệp trong những năm đầu theo các điều kiện đi kèm.
Thúc đẩy các doanh nghiệp khởi nghiệp chủ động tìm kiếm cơ hội tham gia.
Vào các cụm liên kết ngành và chuỗi giá trị nhằm tăng giá trị của doanh nghiệp khi huy động vốn.
Ý tưởng xây dựng một thị trường chứng khoán chuyên dành cho các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Theo mô hình Connect Hàn Quốc là ý tưởng hữu hiệu giúp các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Có thể tiếp cận được với nguồn vốn với những tiêu chuẩn ở mức thấp hơn.
Tách bạch với niêm yết, thị trường linh hoạt hơn, có lợi cho cả doanh nghiệp và nhà đầu tư.
Chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này của Truyền hình Nhân dân xin dừng lại tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị và các bạn.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Tài chính Ngân hàng.
Phòng phóng sự phim tài liệu Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội. Xin trân trọng cảm ơn.
Và hẹn gặp lại.